Không cho bất cứ nhân viên nào ngủ lại quán, tự tay mình kiểm tra khóa cửa.
Thế nhưng một chủ quán karaoke ở thành phố Đà Nẵng vẫn rất bàng hoàng.
Khi số tiền hơn 200 triệu đồng để trong tủ lại bị mất trắng.
Vụ việc được công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng tiếp nhận.
Và chỉ sau hơn 4 giờ đồng hồ vào cuộc truy xét.
Đối tượng đã nhanh chóng được xác định, số tài sản bị mất cũng được lấy lại toàn bộ.
Đầu tháng 11 vừa qua, anh Huỳnh Mạnh Dũng, chủ một quán karaoke.
Ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã đến cơ quan công an trình báo sự việc bị mất trộm hơn 200 triệu đồng.
Cất ở trong tủ quầy lễ tân.
Tôi là người đóng cửa về cuối cùng.
Sáng nay thì vợ tôi lúc 7 giờ 20 phút qua đây như mọi ngày.
Qua lấy tiền đi chợ kiểm đếm lại tài sản.
Thì phát hiện mất, kẻ gian cạy tủ lấy được số tiền.
Tịnh Tâm kiểm tra lại thì mất 216 triệu 800 ngàn.
Và chưa dám tình nghi cho ai.
Mặc dù quán có camera nhưng tất cả đều bị vô hiệu hóa.
Đây là yếu tố được các trinh sát đặc biệt chú ý.
Biết rõ từng đường đi lối lại bên trong quán và cả vị trí đặt camera.
Cho thấy nghi phạm phải là người rất thân thuộc, đã từng ra vào nhiều lần.
Các tình tiết được công an quận đánh giá và chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Và tổ chức xác minh khẩn cấp, tránh để tài sản bị tẩu tán.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nghi phạm được xác định là Huỳnh Hữu Đan, 21 tuổi, quê ở tỉnh Phú Yên, là nhân viên của quán.
Khi tan ca vào lúc 1 giờ 30 sáng tôi có về.
Rồi tôi đã quay trở lại quán và đột nhập bằng đường sâu.
Leo lên sân thượng để chui xuống lối thoát hiểm.
Và xuống đó là tôi có dùng dây lâu để che camera lại.
Rồi tôi dùng tua vít để cậy hộc tủ và lấy tiền.
Tại vì em nảy sinh lòng tham, thấy tiền nhiều quá nên em lấy.
Quá trình làm việc tại nơi xảy ra vụ việc.
Đối tượng đã quan sát được những sơ hở cũng như những thiếu sót của chủ sở hữu tài sản.
Từ cái việc mà quy luật để tiền, quy luật đi lại, quy luật đóng cửa, quy luật nghỉ.
Rồi những cái sơ hở bất cập trong cái việc mà bảo quản tài sản.
Đối tượng đã nảy sinh cái lòng tham, từ đó thì mới thực hiện cái hành vi trộm để mà phục vụ cho việc tiêu xài cá nhân.
Sau 4 giờ đồng hồ, tập trung lực lượng vào cuộc, Huỳnh Hữu Đan bị bắt giữ ngay tại phòng trọ.
Thu giữ 216,8 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Đan thừa nhận trong quá trình làm việc đã nảy sinh lòng tham.
Và lên ý định thực hiện đột nhập trộm cắp.